Tối qua ngày 2 tháng 5 tại quảng trường Ngọ Môn Kỳ Đài, thành phố Huế, Festival Huế lần thứ 10 năm 2018 với chủ đề.
Di sản văn hóa với hội nhập và phát triển, Huế, một điểm đến năm di sản đã chính thức khép lại.
Sau 6 ngày diễn ra với nhiều chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc hấp dẫn.
Thành công của Festival Huế lần thứ 10 đã trở thành động lực thúc đẩy công cuộc bảo tồn.
Và phát huy các giá trị văn hóa nghệ thuật của đất nước nói chung và quê hương Thừa Thiên Huế nói riêng.
Góp phần phát triển dịch vụ du lịch, phát triển kinh tế xã hội.
Khẳng định Thừa Thiên Huế xứng tầm là thành phố festival đặc trưng, thành phố du lịch, thành phố di sản.
Một trong những trung tâm văn hóa du lịch đặc sắc của Việt Nam.